Và có mặt tại tòa thì đại diện hải quan cho rằng các công chức hải quan đã làm đúng theo quy định.
Một đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển 11 bánh heroin vừa bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Vào hồi 14 h ngày 3 tháng 6 tại khu 10 xã Cổ Tiết, huyện Tam Nông, công an huyện Tam Nông phát hiện và bắt quả tang.
Ma Thị Tuyến, chú tại huyện Nà Né, xã Thanh Tương, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Về hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét chiếc xe ô tô do lái xe Trương Văn Nguyên ở huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang điều khiển.
Tổ công tác phát hiện thu giữ hai túi sách màu đen, bên trong chứa tổng cộng 11 bánh heroin, ba điện thoại di động và trên 9 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tuyến khai nhận được một người đàn ông không rõ địa chỉ ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Thuê vận chuyển 11 bánh heroin từ Mộc Châu về thành phố Tuyên Quang với giá là 50 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển số này thì bị công an huyện Tam Nông phát hiện và bắt giữ.
Với hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản, ba đối tượng là Hồ Tuấn Anh, Nguyễn Công Thọ.
Cùng chú tại thành phố Đông Hà và Lê Ngọc Huy, chú tại huyện Hướng Hóa đã bị công an huyện Cam Lộ khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra.
vào khoảng mười h ngày hai mươi hai tháng năm ba đối tượng đã bị công an huyện cam lộ khởi tố vụ án khởi tố bị can để điều tra
Ba đối tượng này đã cùng tham gia vào nhóm gồm 6 người đi xe ô tô đến địa bàn thôn Thượng Lâm, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Và đánh vợ chồng anh Nguyễn Công Thái, chị Hồ Thị Thanh Kiều và anh Nguyễn Thái Hưng đã khiến cho ba người này bị thương nặng.
Phải cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị. Ngay sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau quá trình truy xét, trong 2 ngày 25 và 26 tháng 5, cơ quan công an đã lần lượt bắt giữ ba đối tượng Hồ Tuấn Anh, Nguyễn Công Thọ và Lê Ngọc Huy.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Cam Lộ vẫn đang truy xét các đối tượng bỏ trốn.
Thưa quý vị, Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương vừa bắt đối tượng Nguyễn Quang Thuật ở Mạc Thủ, Liên Mạc, huyện Thanh Hà.
Và Thuật hiện đang là đối tượng bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Từng có nhiều tiền án tiền sự đã bị đưa đi trường giáo dưỡng.
Tuy nhiên sau khi về địa phương, đối tượng Nguyễn Quang Thuật lại tiếp tục hành vi đánh người gây thương tích.
Vào cuối tháng 12 năm 2018, do có mâu thuẫn cá nhân với anh Dương Xuân Nguyên ở cùng thôn, Thuật đã cùng với hai đối tượng khác dùng xẻng, bình xịt hơi cay đánh đuổi anh Nguyên.
Hậu quả làm anh Nguyên đứt gân chân, bánh chè đầu gối trái và nhiều vết thương khác trên người.
Sau khi gây án, Thuật đã trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Thanh Hà đã ra quyết định truy nã đối với Thuật.
Và đến ngày bốn tháng 6, Thuật bị bắt.
Giữ khi đang lẩn trốn tại thị trấn Thanh Hà, huyện Thanh Hà.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc ông Bùi Quang Ánh, Giám đốc Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bạc Liêu bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng.
Đó là Lê.
Trung Kiên, trú tại thành phố Bạc Liêu, Ngô Văn Tá và Bùi Mạnh Hòa cùng trú tại thành phố Bạc Liêu để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian là đội trưởng đội đo đạc số 1, số 5 và số 7, Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bạc Liêu.
Từ năm 2012 đến năm 2015, các đối tượng Lê Trung Kiên, Ngô Văn Tá và Bùi Mạnh Hòa đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiều lần tạm ứng từ.
Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường với số tiền hàng tỷ đồng, nhưng các đối tượng không chi đúng mục đích mà chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây thì các mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng đổi mới sáng tạo, đặc biệt đó là bước đầu đã sử dụng khoa học kỹ thuật.
Linh hoạt trong đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và tiêu biểu như là mô hình camera giám sát an ninh.
Và thời gian qua thì tại xã Tràng Đà, thành phố Tuyên Quang, lực lượng công an trên địa bàn đã tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia đóng góp việc lắp đặt camera an ninh.
Và mô hình này được người dân khá ủng hộ, bước đầu phát huy hiệu quả. Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Không chỉ trên tuyến đường chính mà ngay tại các tuyến ngõ trọng điểm.
Hệ thống camera an ninh đều được lắp đặt.
Những nơi giao thông giao cắt hay điểm nóng về tình hình an ninh trật tự đều được camera ghi lại.
Nếu có hoạt động của các loại tội phạm hay vi phạm về an toàn giao thông, lực lượng chức năng sẽ phát hiện, xử lý kịp thời.
Trên địa bàn có xảy ra cái vụ trộm phong lan ở xóm 10.
Sau khi mà trích xuất camera thì đã tìm ra được đối tượng trộm cắp tài sản.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Việc thứ hai là xảy ra tai nạn giao thông, sau khi trích xuất camera thì đã tìm ra được người gây tai nạn bỏ chạy.
Tràng Đà là xã đầu tiên trên địa bàn thành phố Tuyên Quang thực hiện mô hình lắp camera an ninh.
Đặc biệt, kinh phí thực hiện đều được xã hội hóa 100%.
Theo người dân, kể từ khi lắp đặt hệ thống camera an ninh tại đây, người dân cảm thấy yên tâm hơn.
Khi vào xã hội hóa thì nhân dân đóng góp.
Thì mình lắp vào.
Thì từ đến bây giờ hiệu quả rõ rệt.
Dân rất phấn khởi, tin tưởng.
Coi như cái hội Tam Mao ngày xưa đi đường đập phá là giờ là không dám này.
Coi như là rất đảm bảo.
Coi như đến hiện đến bây giờ, từ lúc lắp bây giờ là không xảy ra cái vấn đề gì như ngày xưa.
Năm tháng vừa qua thì trên địa bàn xóm tôi là không xảy ra cái gì.
Không có trộm cắp, không có tai nạn giao thông.
Và không có gì là vướng về an ninh trật tự.
Nhân dân thì rất là phấn khởi.
Hơn 20 camera được lắp đặt 24 trên 24 giờ.
Tất cả các dữ liệu được ghi lại và truyền về máy chủ đặt tại trụ sở công an xã Tràng Đà.
Nếu có vụ việc phát sinh, từ những hình ảnh này, lực lượng công an kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn, nhận dạng, theo dõi, bắt giữ các đối tượng nghi vấn.
Phục vụ đắc lực cho công tác truy xét các vụ án một cách nhanh chóng và thuận lợi.
Trong công tác phòng ngừa với các loại tội phạm hoạt động trên địa bàn.
Cái thứ hai cũng là cái.
Giám sát đối với người dân trong cái việc thực hành, trong việc thực thi về cái việc vi phạm pháp luật.
Cũng như là cái việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thì trong thời gian vừa qua thì có 7 vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Tại địa bàn xã Tràng Đà.
Thì qua cái việc mà thực hiện cái camera an ninh này thì chúng tôi cũng đã trích xuất.
Và đã xử lý được hai trường hợp thông qua cái camera an ninh này.
Với những hiệu quả thiết thực mà mô hình camera giám sát.
An ninh mang lại, người dân trên địa bàn toàn thành phố.
Sẽ càng thêm tin tưởng, ủng hộ, giúp đỡ cơ quan chức năng.
Tiếp tục lan tỏa mô hình để nhân rộng trong thời gian tới.
Thưa quý vị, nhằm giúp cho các đoàn viên thanh niên, thiếu niên, học sinh.
Sinh viên trong và ngoài nước nâng cao hiểu biết về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tìm hiểu những giá trị trong di chúc của người.
Từ đó góp phần giáo dục đạo đức, lối sống, văn hóa.
Bồi dưỡng lý tưởng cách mạng cho thế hệ trẻ.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức phát động cuộc thi.
Tuổi trẻ học tập theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2019.
Đây là lần thứ tư Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức cuộc thi này.
Và ngày càng thu hút đông đảo thí sinh dự thi.
Năm đầu tiên là năm 2013 với 31.000 lượt thí sinh.
Năm 2015 thu hút hơn 75.
Năm 2016 gần 400.000 lượt.
và năm hai nghìn mười tám gần bốn trăm linh lượt
Đã có hơn 1,2 triệu thí sinh.
Nét mới của cuộc thi năm 2019 là thiết kế ba bảng dành cho các nhóm đối tượng.
Bảng A cho học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Học viên các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Bảng B cho sinh viên đại học, cao đẳng, trung cấp sư phạm.
Và bảng C dành cho nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục trẻ.
Những người dưới 35 tuổi.
Bảng C là bảng bổ sung.
Và chính điều này đã tạo ra sân chơi bổ ích.
Lan tỏa công bằng, bình đẳng cho tất cả các thí sinh.
Tiếp theo sẽ là các tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, ngày 5 tháng 6, cảnh sát công an phòng cháy chữa cháy công an quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh đã giải cứu an toàn 21 nạn nhân bị mắc kẹt.
Trong thang máy tòa nhà cao tầng trên địa bàn.
Rạng sáng cùng ngày, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Quận 1 nhận tin báo yêu cầu cứu hộ cứu nạn do nhiều người bị kẹt.
Trong thang máy ở công ty trách nhiệm hữu hạn Ngôi Nhà Đức.
Số 33 Lê Duẩn, phường Bến Nghé, quận 1.
Ngay lập tức các chiến sĩ với trang thiết bị hỗ trợ đã có mặt tại hiện trường.
Trong khoảng một phút, 21 người đã được giải cứu ra ngoài.
Trong trạng thái choáng, hoảng loạn và chấn động tâm lý.
Do lượng người trong không gian hẹp quá đông.
Hiện nguyên nhân sự cố đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, sáng nay trên quốc lộ 1 đoạn qua đường phường Bình Trị Đông A.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ va chạm giữa xe buýt và xe đạp.
Là một nữ công nhân bị thương nặng.
Khoảng 7 giờ sáng, xe buýt biển số 53N 5180 đang chạy trên quốc lộ 1.
Khi vừa qua giao lộ Hương Lộ 2 quận Bình Tân.
Thì xảy ra va chạm với xe đạp của một nữ công nhân.
Hậu quả là người phụ nữ ngã xuống đường, tay bị cán dập và bất tỉnh.
Cảnh sát sau đó có mặt lập biên bản xử lý vụ việc.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Và Sở Giao thông Vận tải thành phố đang có kế hoạch cao điểm.
Chấn chỉnh lại hoạt động của xe buýt trên toàn địa bàn.
Động thái này được thực hiện trước tình trạng xe buýt gây mất an toàn giao thông.
Khiến người dân bất an.
Liên quan về việc câu 33 trong đề thi tuyển sinh lớp 10 môn tiếng Anh.
Diễn ra vào sáng ngày 2 tháng 6 bị sai lỗi chính tả. Sáng nay, 5 tháng 6, Sở.
Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra phương án ban đầu.
Để xử lý cho sự cố trên là thí sinh sẽ đều được điểm ở câu này.
Sau khi kết thúc môn tiếng Anh trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 vào ngày 2 tháng 6.
Theo phản ánh của thí sinh, ở câu 33 trong đề thi tiếng Anh.
Phần câu hỏi đề in là "Some years back young".
Nhưng ở chỗ cho thí sinh viết câu hoàn chỉnh, đề in là "Some years back your".
Tuy nhiên, theo thông tin ban đầu về phương án xử lý lỗi sai này.
Ông Nguyễn Văn Hiếu.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, đã nói thí sinh viết từ don hay do ở câu này đều có điểm.
Tuy nhiên ngày mai ngày 6 tháng 6, khi hội đồng chấm bắt đầu làm việc.
Sẽ bàn bạc và thống nhất phương án cuối cùng cho sự cố này.
Thưa quý vị, bắt kịp xu thế mua bán trực tuyến của hầu hết các ngành nghề kinh doanh.
Thời gian gần đây, hình thức mua bán dược phẩm qua mạng xã hội cũng đang phát triển mạnh.
Tuy nhiên, hoạt động này bị các cơ quan.
Chức năng khẳng định là hành vi vi phạm pháp luật.
Chưa kể tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với sức khỏe con người.
Amoxicillin, một loại kháng sinh thông dụng có thể mua ở nhà thuốc mà không cần đơn thuốc bác sĩ.
Nay lại càng dễ dàng hơn khi đặt qua mạng trực tuyến.
Để đặt mua thuốc qua mạng cũng khá đơn giản.
Việc xác nhận đơn hàng cũng rất nhanh chóng.
Tuy nhiên, đây là hành vi vi phạm quy định hiện hành.
Hiện nay luật dược và các văn bản dưới luật chưa có quy định cái hình thức bán thuốc qua mạng.
Khi nhà thuốc mở cửa hoạt động thì dược sĩ phải có mặt để làm cái công việc chuyên môn.
Và tất cả những cái việc mà chào mời rồi kinh doanh thuốc qua mạng là không đúng với các quy định của pháp luật.
Việc mua bán thuốc qua mạng tiềm ẩn nguy cơ nghiêm trọng về chất lượng thuốc.
Tính hợp pháp, nguồn gốc thuốc, tác động đến sức khỏe người bệnh.
Thế nhưng thực tế trên vẫn đang tồn tại, không chỉ dễ dàng mua được thuốc kháng sinh.
Hàng loạt thuốc từ không kê đơn đến thuốc kê đơn đều được quảng cáo ra bán rộng rãi.
kể cả các quản lý
Loại thuốc biệt dược chuyên ngành, điều mà chính các nhà thuốc hợp pháp cũng phải cân nhắc.
Trong khi cơ quan chức năng đòi hỏi thủ tục pháp lý khắt khe đối với hình thức kinh doanh bán lẻ thuốc hợp pháp.
Tại các nhà thuốc thì ngành kinh doanh dược trực tuyến lại không bị kiểm soát cả về chất lượng lẫn giá cả.

Trường hợp của doanh nghiệp này cũng không là ngoại lệ khi các doanh nghiệp nông sản phía Nam khác.
Mà đặc biệt tại tp hcm thì việc kênh thanh toán ngoại tệ vẫn còn phức tạp.
Là việc khiến các lô hàng nông sản của các doanh nghiệp khó khăn khi thông quan và trong việc bảo quản chất lượng lô hàng.
Thực hiệu quả, phối hợp tổ chức hàng loạt các hoạt động thông tin tuyên truyền để tranh thủ sự ủng hộ của quần chúng nhân dân, hướng dẫn người dân trong việc bảo vệ môi trường cũng như phát hiện tố giác vi phạm tội phạm về môi trường, phát động chiến dịch từ chối sử dụng túi ni lông và các sản phẩm từ nhựa để hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ.

Khởi xướng, hướng đến mục tiêu chung, mục tiêu phát triển bền vững của đất nước.